Cận Tết Nguyên đán, nhu cầu sử dụng xe khách của người dân thường tăng cao.
Tuy nhiên, do dịch bệnh COVID-19 vẫn diễn biến phức tạp nên lượng người đi xe đang có xu hướng giảm.
Hành khách ít, số lượng xe lại nhiều, dẫn tới hiện tượng tranh giành khách của nhau.
Thậm chí xung đột giữa các nhà xe.
Mới đây, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nam Định đã điều tra làm rõ một vụ cố ý gây thương tích.
Vì tranh giành khách giữa hai nhà xe, tạm giam 8 đối tượng.
Nguyễn Văn Toàn và Nguyễn Văn Định là chủ xe khách Mỹ An chạy tuyến Giao Thiện, Giao Thủy, bến xe nước ngầm Hà Nội.
Do tranh giành khách, xe khách Mỹ An có mâu thuẫn với xe khách Ngọc Sơn chạy tuyến Quất Lâm Giao Thủy, Thanh Sơn Phú Thọ.
Chủ xe khách Mỹ Anh đã liên lạc với Nguyễn Yến Thanh, chú tại Phú Xuyên, thành phố Hà Nội.
Đặt vấn đề thuê người đánh dằn mặt xe khách Ngọc Sơn với giá 16 triệu đồng. Hôm nay có mặt ở đây là do bọn em có đánh nhau với nhà xe Ngọc Sơn. Em thấy hành động của em là sai trái bởi vì em không hiểu rõ về pháp luật về. Thì bảo vệ là đánh dằn mặt thôi, dàn xếp để cho đỡ tranh đốt thôi. Nhưng mà đây là sự việc đến khi em bị bắt thì em mới biết là ông biết chém.
Nguyễn Yến Thanh đã thuê một số nam thanh niên người Nam Định hiện đang sinh sống tại Hà Nội.
Lên kế hoạch đánh dằn mặt chủ xe, phụ xe khách Ngọc Sơn.
ngày hai tháng một năm hai nghìn hai mươi hai các đối tượng bắt taxi về nam định
Hai mươi hai.
Các đối tượng bắt taxi về Nam Định, đón xe khách Ngọc Sơn tại khu vực cầu Lạc Quần, thị trấn Xuân Trường.
Khi xe khách Ngọc Sơn dừng xe đón khách, nhóm đối tượng đã xông đến, dùng tay chân đánh chủ xe và phụ xe.
Trong lúc ẩu đả, một đối tượng đã dùng dao chém gây thương tích cho phụ xe khách Ngọc Sơn.
Khám nhà các đối tượng, cơ quan công an thu giữ một dao, một vali gạch và một số vật chứng có liên quan.
Vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định điều tra làm rõ.